Căng thẳng gia tăng giữa giới truyền thông và chính quyền của Tổng thống Donald Trump khi nhiều hãng tin tức, tờ báo lớn trong đó có CNN, New York Times bị cấm tham dự một cuộc họp báo ở Nhà Trắng.
Quyết định này đã gây sốc cho các phóng viên bởi đây là điều chưa từng có tiền lệ trong thời hiện đại.
Ngoài CNN và New York Times, các tờ báo nổi tiếng và uy tín như Los Angeles Times, Politico cũng nằm trong danh sách bị loại khỏi cuộc họp báo tổ chức tại văn phòng của thư ký báo chí Sean Spicer.
Cuộc họp báo Nhà Trắng thông thường có đại diện từ một đài truyền hình, một đài phát thanh và một tờ báo in cùng các phóng viên thuộc các đơn vị khác.
Trong lần này, 4 trong 5 kênh truyền hình lớn gồm NBC, ABC, CBS và Fox News được mời tham dự, chỉ có CNN bị từ chối.
Trong khi New York Times không được mời, thì các tờ báo bảo thủ khác như Breitbart News, Washington Times lại có mặt.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.